Từ 35 cho đến 37 độ. Riêng khu vực vùng núi phía Tây vẫn có những điểm nhiệt độ cao trên 38 độ. Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn, vì thế chiều tối và đêm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ lại có mưa rào và dông, nhiều nơi có khả năng xảy ra mưa kèm theo dông lốc và gió giật mạnh.
Tuy nhiên, đó là thời tiết về chiều tối, còn trong ngày cả hai khu vực vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến là từ 32 cho đến 34 độ, còn ở Nam Bộ phổ biến mức nhiệt là từ 32 cho đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông vẫn còn nóng trên 35 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực phía bắc của vùng biển Bắc Biển Đông trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và dông rải rác, trong mưa dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài khơi, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, khiến cho biển động nhẹ.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam cấp 4, mưa rông rải rác về chiều và tối nên tầm nhìn xa cũng bị giảm xuống.
Còn từ 4 đến 10 km trong mưa, kèm theo đó là nguy cơ về tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.